Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Phùng Văn Nguyên, 50 tuổi.
Trú tại xã Krông Á, huyện Madrak về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Phùng Văn Quang, 24 tuổi, con trai của Nguyên.
Theo cáo trạng vào khoảng 22 h ngày 4 tháng 2, hai bố con Nguyên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Vì bực tức và sẵn có men rượu trong người nên Nguyên đã dùng kéo đâm mạnh một nhát vào vùng bụng dưới của Quang.
Sau khi gây án, Nguyên bỏ chạy ra vườn ngủ.
Còn nạn nhân rất may được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 70%.
Căn cứ vào các tình tiết diễn biến của vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phùng Văn Nguyên 10 năm tù giam về tội giết người.